Hòa chung bầu không khí hân hoan đón mừng năm học mới của hơn 22 triệu học sinh trên cả nước.
Hôm nay các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến dự lễ khai giảng năm học mới.
Chung vui với các thầy cô giáo và các em học sinh tại nhiều trường trên cả nước.
Hòa với niềm vui chung của hơn 22 triệu học sinh sinh viên trong cả nước.
Sáng nay, gần 1.000 học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn vui mừng và vinh dự được đón.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến và dự lễ khai giảng năm học mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân căn dặn các em học sinh nhà trường.
Hăng say học tập, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện, đạt nhiều thành tích cao hơn nữa trong năm học mới.
Góp phần quan trọng trong sự nghiệp giáo dục của nước nhà.
Xứng đáng là điểm sáng về giáo dục đào tạo của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và cả nước.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các thành viên đoàn công tác.
Và lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã trồng cây trong khuôn viên trường Trung học phổ thông.
Chuyên Lê Quý Đôn, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sáng ngày 5 tháng 9, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm và làm việc với cán bộ.
Giáo viên, sinh viên trường Đại học Tân Trào tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị trong thời gian tới.
Trường Đại học Tân Trào cần tiếp tục có các giải pháp tăng cường liên kết các trường đại học.
Trong cả nước và các trường đại học trong khối ASEAN nhằm trao đổi phối hợp với công tác đào tạo.
Nghiên cứu khoa học và kinh nghiệm quản lý, từng bước khẳng định vị thế của trường.
Trong hệ thống giáo dục đại học quốc gia.
Trước đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã đến thăm Trung tâm Thực nghiệm Thực hành.
và chuyển giao khoa học công nghệ thuộc trường Đại học Tân Trào.
Đánh trống khai giảng tại trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Tuyên Quang.
Tại Thừa Thiên Huế sáng nay, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến dự lễ khai giảng cùng thầy và trò.
Trong ngày hội đến trường của trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế.
Nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng nhiều nhà lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước từng dạy và học tập.
Tại lễ khai giảng, thay mặt thầy và trò toàn trường.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Quốc học Huế, thầy giáo Nguyễn Phước Biểu Tuấn.
Đã hứa trước lãnh đạo Đảng, Nhà nước và ngành sẽ thực hiện tốt nhất nhiệm vụ.
Tiếp tục xây dựng trường Quốc học thành một cơ sở giáo dục chất lượng cao, hội nhập quốc tế.
Tạo sự chuyển biến trong công tác phát hiện và bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Bồi dưỡng nhân tài cho đất nước.
Sáng nay, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương.
Tổ chức lễ khai giảng năm học mới.
năm học mới là lễ khai giảng năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy và phát động xây dựng văn hóa giao thông
Trong học sinh sinh viên tại trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Trãi.
Phát biểu tại lễ khai giảng, nhấn mạnh song song với việc dạy học.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị các nhà trường trên cả nước.
Cần giáo dục cho học sinh kiến thức pháp luật, tích cực tuyên truyền, giáo dục an toàn giao thông.
Nhà trường và phụ huynh học sinh cần thường xuyên nhắc nhở con em mình.
Tuân thủ quy tắc giao thông, đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Để giảm thiểu tai nạn giao thông liên quan đến học sinh sinh viên.
Tại Nghệ An, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Dự lễ khai giảng năm học mới ở một số trường trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Tại thành phố Vinh, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ dự lễ khai giảng năm học mới.
Tại trường Trung học phổ thông chuyên Phan Bội Châu, ngôi trường có bề dày truyền thống hơn 50 năm.
Liên tục lá cờ đầu trong ngành giáo dục Nghệ An và toàn quốc.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã dự lễ khai giảng năm học mới.
Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Duy Trinh, huyện Nghi Lộc.
Ngôi trường mà Phó Thủ tướng từng theo học thuở niên thiếu.
Năm qua, trường Nguyễn Duy Trinh có 20 học sinh đạt học sinh giỏi cấp tỉnh.
Xếp thứ 8 trong 90 trường trung học phổ thông toàn tỉnh.
Đặc biệt, trường được công nhận danh hiệu lao động xuất sắc.
Và đang được đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo tặng cờ thi đua.
Hôm nay chia vui với gần 30 vạn học sinh tỉnh Bắc Ninh.
Nô nức dự ngày khai trường, đồng chí Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự lễ khai giảng.
Năm học 2016-2017 tại trường Trung học phổ thông chuyên Bắc Ninh.
Phát biểu tại lễ khai giảng, đồng chí Tô Lâm đề nghị.
Ngành giáo dục tỉnh Bắc Ninh làm tốt công tác phát triển nhân tài.
Ứng dụng mạnh mẽ công nghệ thông tin trong dạy và học.
Các em học sinh không được học tủ, học lệch, học phải toàn diện.
Có như vậy các em mới hội tụ đầy đủ các kiến thức để phát triển toàn diện.
Các em cần cố gắng trau dồi đạo đức, đặc biệt coi trọng môn giáo dục đạo đức công dân.
Chú trọng đến lịch sử văn hóa quê hương đất nước.
Các trường học ở thành phố Hồ Chí Minh đồng loạt tổ chức lễ khai giảng vào sáng nay.
Với 1,5 triệu học sinh ở các cấp.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dự lễ và đánh trống khai giảng tại trường Trung học phổ thông Lương Thế Vinh, quận 1.
Năm nay dù số học sinh tăng thêm 59.000 em.
Nhưng các trường học vẫn bảo đảm đủ chỗ cho 100% học sinh.
Do thành phố đã đầu tư xây mới hàng chục công trình trường học.
Từ bậc mầm non đến trung học phổ thông với tổng kinh phí trên 5.200 tỷ đồng.
Đưa vào sử dụng 2.029 phòng học mới.
Ngành giáo dục đào tạo tp Hcm xác định chú trọng hướng dẫn học sinh phương pháp tự học.
Tự nghiên cứu, phương pháp làm việc theo nhóm, gắn liền lý thuyết với thực tiễn.
Đến dự lễ khai giảng năm học mới 2016-2017 với thầy cô giáo và học sinh.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lương Thế Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh yêu cầu ngành giáo dục Đồng Nai.
Tiếp tục và không ngừng đổi mới, nâng cao phương pháp dạy học.
Quan tâm đến đội ngũ giáo viên, khuyến khích khả năng tự học, tự rèn luyện đạo đức.
lối sống của học sinh, gắn học đi đôi với hành, gắn học kiến thức với công tác giáo dục chính trị.
Tư tưởng nhằm tạo ra nguồn nhân lực thực sự có đức, có tài, xây dựng đất nước vững mạnh.
Nhấn mạnh trong năm học mới, ngành giáo dục Đồng Nai nói chung.
Và trường Trung học phổ thông chuyên Lương Thế Vinh nói riêng.
Cần đưa ra nhiều giải pháp hơn nữa trong giáo dục để đáp ứng nhu cầu đào tạo.
Nguồn nhân lực chất lượng cao, xây dựng nhà trường trở thành lá cờ đầu.
Trong các trường chuyên của cả nước.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tặng 30 suất học bổng.
Cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn của trường Trung học phổ thông chuyên Lương Thế Vinh.
Trồng cây lưu niệm trong khuôn viên nhà trường, tặng nhà trường bức chân dung.
Chủ tịch Hồ Chí Minh với mong muốn toàn thể thầy cô giáo, học sinh.
Sẽ luôn phấn đấu, nỗ lực trong giảng dạy và học tập để đạt được những kết quả cao nhất.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc đến chung vui chúc mừng với thầy cô giáo.
Trường Trung học phổ thông chuyên Vĩnh Phúc nhân ngày khai giảng năm học mới.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng biểu dương đánh giá cao thành tích.
Toàn diện mà trường Trung học phổ thông chuyên Vĩnh Phúc đạt được trong năm học vừa qua.
Trường Trung học phổ thông chuyên Vĩnh Phúc là lá cờ đầu trong ngành giáo dục của tỉnh Vĩnh Phúc.
Và toàn quốc với hàng nghìn lượt học sinh đoạt giải thưởng ở các kỳ thi Olympic quốc tế.
Khu vực và quốc gia. Phó Thủ tướng mong muốn các em học sinh chuyên cần hơn nữa.
Sáng tạo trong học tập, đồng thời chú trọng rèn luyện đạo đức, trí tuệ, thể chất.
Kỹ năng để phát triển con người toàn diện, trở thành công dân ưu tú.
Góp phần xây dựng Vĩnh Phúc và đất nước ngày càng giàu đẹp, văn minh.